Và thưa quý vị, bây giờ đây có một cái câu chuyện thế này ạ.
Trên thị trường thì có rất nhiều những sản phẩm được quảng cáo là có curcumin.
Thậm chí còn rất là nhiều dạng khác nhau như là ở bột hay là dạng viên nang hay là cả dung dịch nữa.
Khiến cho những người dân thì là rất là khó khi mà lựa chọn.
Và họ hoang mang đâu không biết đâu là cái sản phẩm tốt và hiệu quả nhất.
Vậy thì ở đây thì Tú muốn hỏi đến Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Bạch Mai ạ. Các
Các loại khác nhau như vậy thì có cái tác dụng thì có giống nhau hay không?
Và nếu cùng là hoạt chất curcumin có trong củ nghệ.
Và curcumin thì ở nghệ khác với nano curcumin điều gì?
Trước tiên xin được mời chia sẻ từ phía Phó giáo sư tiến sĩ Lê Bạch Mai ạ.
Thực sự thì chúng ta thấy rằng là củ nghệ hiện nay đang được rất là ưa chuộng.
Và đặc biệt là cái chiết xuất của trong cái tinh bột nghệ.
Chiết xuất đấy là cái tinh chất nó đó chính là curcumin.
Thì đang được.
Rất là nhiều chị em sử dụng có thể là để làm đẹp da này.
Có thể là để phòng chống viêm loét dạ dày tá tràng này.
Rồi thậm chí có những người sử dụng để phòng chống ung thư.
Thế thì cái dạng dạng khác nhau, dạng nước hay dạng bột hay là dạng viên nang.
Thì cái dạng bào chế nó cũng ảnh hưởng đến cái việc cái quá trình.
Cái hấp thu của cái hoạt chất đó.
Cụ thể đây là curcumin.
Và đặc biệt là cái chính là cái kích thước của cái hoạt chất đó.
Và kích thước ở đây nếu như chúng ta vào.
Kích thước nano thì chắc chắn nó sẽ tốt hơn.
Những cái kích thước mà nó lớn hơn là nano.
Và ở đây Việt Tú có chia sẻ là.
Curcumin ở trong củ nghệ với curcumin nano có gì khác nhau?
Curcumin ở trong củ nghệ là curcumin bình thường.
Chưa phải dưới dạng nano.
Và khi nó được các nhà khoa học chiết xuất nó ra.
Và được gọi là gì, chặt nhỏ nó ra.
Để cái dạng phân tử của nó chỉ ở cái kích thước nano thôi.
Thì chắc chắn rằng nano curcumin thì sẽ chắc chắn dễ hấp thu hơn.
Và chắc chắn sẽ đi đến cái tế bào đích.
Cái tế bào mà chúng ta cần tác động.
Đấy có thể là tế bào ung thư.
Đấy có thể là tế bào viêm loét ở trong dạ dày tá tràng.
Hoặc đấy có thể là những cái tế bào da.
Thì cái nano curcumin nó sẽ đến nhanh hơn.
Cho nên nếu tôi mà là người tiêu dùng.
Hoặc bản thân tôi cũng là một bác sĩ.
Thì khi mà để mà truyền thông đến người tiêu dùng.
Để hiểu và biết và lựa chọn sản phẩm.
Thì chắc chắn rằng những sản phẩm.
Mà nano curcumin sẽ tốt hơn so với curcumin bình thường.
Để và cũng trong câu.
Những chia sẻ đó thì không biết bác sĩ Nguyễn Ánh Vân.
Có bổ sung hoặc là có thêm cái ý kiến chia sẻ gì.
Đối với tất cả quý vị khán giả không ạ?
Thực ra thì thế này, tại sao?
Bởi vì bắt đầu từ khi làm về lĩnh vực nano này.
Thì tôi cũng đọc rất là nhiều.
Cũng như là nghiên cứu rất là nhiều.
Thì hiện nay trên thế giới mà nếu như vào PubMed.
Là một trong những cái trang web rất nổi tiếng trên thế giới về.
Về lĩnh vực dược phẩm ấy.
Thì có rất là nhiều các cái nghiên cứu liên quan đến.
Các loại tinh chất khác nhau.
Trong đấy có cả nano.
Có cả curcumin này, rồi có cả ginger, rồi saponin.
Có rất là nhiều.
Và các cái nghiên cứu đấy thì bây giờ nếu như search ra.
Thì nó đến vài nghìn cái kết quả cơ.
Thế thì có cái câu chuyện ở đây đấy là gì ạ?
Sau khi người ta nghiên cứu về cái tinh chất cái curcumin ý.
Thì người ta thấy là ngoài cái câu chuyện làm đẹp da.
Và dạ dày như là các cụ ta, ông cha ta vẫn biết.
thì cucumin nó có rất rất là nhiều các tác dụng khác nhau
Rất là nhiều các cái tác dụng khác nhau.
Và cái tác dụng đấy nó đến từ hai cái tác dụng cơ bản.
Của cái hợp chất nó gọi là.
Thì cái này nó là có tác dụng đầu tiên.
Đấy là chống oxy hóa.
Thứ hai nữa là tác dụng chống viêm.
Cái tác dụng chống viêm và chống oxy hóa.
Thì sau khi nghiên cứu thì đấy là những cái.
nó gọi là những cái cơ chất chống viêm
Sinh bệnh rất là lớn ở trong cơ thể.
Nó là gây ra những cái bệnh lý.
Rất là nhiều các cái bệnh lý trong cơ thể.
Thế thì nó có.
Chính vì nó có tác dụng vào hai cái cơ chế.
Quan trọng như thế nên nó có cái tác dụng.
Vừa phòng bệnh vừa chữa bệnh.
Nó phòng bệnh là gì? Là.
Khi anh dùng như thế thì.
Cái tác dụng về chống oxy hóa của nó.
Và chống viêm của nó sẽ làm cho cái.
Quá trình mà nó bị cái tác nhân.
Mà các gốc tự do nó tấn công vào.
Vào các cái tế bào cơ thể.
Nó sẽ giảm đi.
Tất nhiên là không thể hết được.
Thế nhưng nó sẽ giảm đi.
Và đấy chính là một cái thứ hai nữa, nó làm giảm cái quá trình viêm.
Bởi vì khi mà các cái gốc oxy hóa.
Cái gốc tự do nó tấn công.
Tế bào thì nó sẽ xảy ra quá trình viêm.
Thì cái cumin này nó sẽ có tác dụng là như vậy.
Sau khi nghiên cứu thì có rất là nhiều.
Nhà khoa học người ta thấy có một cái vấn đề.
Đấy là curcumin nó.
Cái khả năng hấp thu của nó rất thấp.
Các bạn cứ tưởng tượng.
Như thế này, nếu như ta uống 100 g nghệ.
Vào thì chỉ có 5 gram nghệ là.
Có thể vào được cơ thể thôi.
xin lỗi không phải là một trăm linh gram nghệ
Còn nếu như là ta nói là.
Trong 100 gram nghệ.
Thì chỉ có 5 gram curcumin thôi.
Có nghĩa là cái hàm lượng tinh chất của nó.
Rất là thấp.
Thì đến 95% của nó là cellulose.
Thế thì đấy chính là lý do.
Tại sao khi mà uống vào.
Ta uống cái ăn củ nghệ ấy.
Thì một ngày nếu như để mà đủ.
Cái tác dụng sinh lý.
Cái tác dụng sinh lý.
Thì ta phải ăn bổ.
Ta phải ăn 4 cân nghệ tươi.
Có nghĩa là ta no nghệ.
Thế còn nếu như mà ta dùng cái sản phẩm tinh chất.
Là cái curcumin mà đã.
Chiết xuất ra từ nghệ.
Ở cái dạng 95 đến 99% tinh chất ấy.
Thì ta lại phải dùng đến.
Tương đương với lại 20.
Viên 500 mg.
Nó cũng chỉ hấp thu được bằng một cái.
Có hai viên nano curcumin.
Mà hiện tại bây giờ.
Chúng tôi nghiên cứu ra.
Thì là dạng curcumin nano.
Ở cái hàm lượng 22.
Thì nó bằng là
Nguyên liệu là một viên.
Hai viên nang mềm 135.
Thì đấy chính là lý do mà.
Tại sao khi mà.
Thì nó có cách đây hàng nghìn năm rồi.
Vài nghìn năm rồi mà nó đã được sử dụng thành ra cái.
Vừa là thuốc vừa là thực phẩm rồi.
Thế nhưng mà đến tận.
Nó tìm ra cái curcumin và cái.
Tinh chất của nó là đầu năm.
Đầu thế kỷ 20 là những năm 1900.
Rất ít các cái công trình nghiên cứu liên quan đến tác dụng của nghệ.
Đến tận năm 2000 khi bắt đầu nó đưa cái ứng dụng công nghệ nano vào cái dược liệu tự nhiên.
Thì lúc này người ta.
Tìm ra, người ta chế tạo ra cái nano curcumin.
Thì lúc này.
Nó mới là cái nó gọi là cuộc cách mạng liên quan đến dược liệu nano.
Cái sản phẩm đầu tiên mà nó là cuộc cách mạng đấy chính là nano curcumin.
Và đấy là lý do mà tại sao trên thị trường người ta biết nhiều đến nano curcumin như vậy.
Từ khi bắt đầu có cái công nghệ nano curcumin đấy thì.
Trước đấy thì nó chỉ có vài trăm cái nghiên cứu thôi.
Nhưng mà từ năm 2000 đổ đi, 2005 đổ đi ạ.
Trên PubMed là nó có đến.
Hơn 5.000 nghiên cứu.
Trong cái 5.000 nghiên cứu đấy thì hơn 3.000 nghiên cứu liên quan đến tác dụng của nghệ trong điều trị ung thư.